Nhiều mô hình hợp tác xã của huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau có điều kiện phát triển kinh tế, vượt khó làm giàu.
Nhiều hội viên đã xây dựng mô hình kinh tế chăn nuôi, trồng trọt cho thu nhập từ 100 đến 150 triệu đồng một năm.
Góp phần tạo việc làm tại chỗ và cải thiện cuộc sống cho hàng ngàn nông hộ.
Trong đó thì nhiều hộ nông dân từ diện khó khăn vươn lên khấm khá, đổi đời nhờ nuôi dê sinh sản.
Năm 2016, anh Nguyễn Văn Đình ở ấp Khánh Hưng A, xã Khánh Hải, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau đến tỉnh Bình Dương tìm hiểu mô hình nuôi dê.
Và mua 10 con dê giống đem về nuôi thử nghiệm.
Qua đọc sách báo, tham khảo kinh nghiệm của những người đi trước, anh dần nắm bắt được kinh nghiệm và đã thành công với mô hình này.
Đến năm 2017, số lượng đàn dê của anh Đình bắt đầu tăng mạnh và phát triển rất tốt.
Cuối năm, anh thu về hơn 100 triệu đồng từ tiền bán dê giống và dê thịt.
Khi mà đi lên vùng trên thì phát hiện được.
Cái mô hình nuôi dê này thì nó rất là hiệu quả ở so với trên đấy.
Rồi em mới về ở địa phương mình em xem tình hình thì ở địa phương mình thì cây cối với lại cái thức ăn của nó rất là có sẵn.
Mà thậm chí nó còn thừa là khác.
Từ đó em có nghĩ định là mình sẽ mang con dê giống này về mình nuôi để mình phát triển kinh tế.
Từ thành công bước đầu, anh Đình tiếp tục nhân rộng đàn dê và xin thành lập hợp tác xã đê biển Tây do anh làm phó chủ nhiệm.
Với ba thành viên tham gia thực hiện mô hình nuôi dê giống và dê lấy thịt.
Các thành viên của hợp tác xã được anh Đình cung cấp con giống, hỗ trợ kỹ thuật, hướng dẫn cách chăm sóc nên đều đạt hiệu quả cao.
Trong năm 2018, các thành viên của hợp tác xã đều có mức thu nhập trên 100 triệu đồng từ tiền bán dê.
Thì nuôi cái này thì nói chung là cũng được, nó đỡ hơn gà vịt nó đỡ tốn thức ăn, rồi mình có công mình đi chăn gì thì nó đỡ.
Năm 2019, anh Nguyễn Văn Đình tiếp tục vận động thêm 4 hộ tham gia vào hợp tác xã.
Và đăng ký hỗ trợ toàn bộ con giống, kỹ thuật nuôi cho các hộ này.
Từ đầu năm đến nay, trung bình số lượng đàn dê của hợp tác xã khoảng 300 con, lúc cao điểm hơn 500 con.
Thời gian tới anh dự định tiếp tục đầu tư mở rộng chuồng trại và tăng thêm số lượng đàn dê của gia đình.
Để nhân rộng cho những hộ lân cận cùng tham gia thực hiện nhằm giải quyết việc làm và tăng thêm thu nhập cho bà con nhân dân ở địa phương.